chứng tỏ gia đình đó phúc lộng đề đa càng có thêm nhiều may mắn
với ba thế hệ trong gia đình đại tá đinh quang tốn sau một năm dịch bệnh đầy khó khăn
giây phút cả gia đình quê quần đoàn tụ bên nhau ngày ba mươi tết càng thêm ý nghĩa

để người dân có được những giây phút bình yên hạnh phúc
Càng thêm ý nghĩa. Trong cái giờ phút ấm áp bình yên này thì tôi luôn luôn.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình đặc biệt chiều cuối năm của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúng ta vừa đến với không khí chuẩn bị bữa cơm tất niên của gia đình đại tá.
Nhà lý luận phê bình văn học Đinh Quang Tốn, nguyên Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Và chúng tôi tin rằng trong giờ phút này thì nhiều quý vị cũng đang tất bật chuẩn bị mâm cơm tất niên.
Hoặc có thể đã bắt đầu nâng ly để chúc mừng năm mới, đúng không chị Liên?
Lịch âm thì.
cảm ơn các bạn
Chỉ đến ngày 29 Tết thôi, nhưng mà chúng ta vẫn quen gọi là 30 Tết là đêm 30 là chiều cuối năm.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi cũng đã chuẩn bị một mâm cơm tất niên.
Với rất nhiều hương vị tinh thần để gửi tới quý vị, để chúng ta có thể ngồi cùng nhau trong khoảng 90 phút thôi, nhìn lại một năm đã qua.
Vâng, và đồng hành cùng với chương trình chiều cuối năm ngày hôm nay đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội khóa 15.
Xin chào biên tập viên Bích Liên.
Xin chào biên tập viên Thế Cương.
Xin chào quý vị khán giả. Vâng ạ.
Rất là cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay trong một buổi chiều cuối năm.
Có lẽ là khi mời được ông tới ngày hôm nay thì đã phải tạm xa gia đình một chút đúng không ạ?
Nhưng mà hôm nay thì chúng ta hãy ngồi ở đây, hãy cùng ăn một bữa cơm tất niên với ANTV, cùng với khán giả UNTV và cùng với cả chúng tôi nữa ạ.
Và thưa Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ở cái thời điểm này có lẽ là cái thời khắc mà chúng ta tạm gạt sang một bên những muộn phiền của năm cũ, gạt sang một bên những khó khăn vất vả của năm cũ để cùng quây quần bên nhau vui vẻ bên bữa cơm gia đình. Chúng ta đều mong muốn điều đó, đúng không ạ?
Vâng, đúng như vậy.
Cái bữa cơm tất niên là bữa cơm rất là quan trọng đối với người Việt này. Và chúng ta coi đấy là một cái bữa cơm thiêng liêng ấy.
Nó thể hiện một cái năm vừa qua.
Chúng ta đã thành công như thế nào và chúng ta cũng làm một cái tiền đề để cho một cái năm mới này chúng ta sẽ cố gắng ra làm sao.
Chính vì thế nên là ai cũng muốn là chuẩn bị rất là chu đáo cho cái bữa cơm tất niên của mình.
Ở đây chúng ta thấy rằng là thực ra thì đối với người Việt của chúng ta thì cái bữa ăn là vô cùng quan trọng.
Nhưng mà chúng ta có những cái triết lý vô cùng đặc biệt liên quan đến bữa ăn.
Ví dụ như là chúng ta khi mà ăn ấy là chúng ta phải để ý đến mấy cái yếu tố quan trọng là ăn cái gì, ăn với ai.
Ăn ở đâu, ăn khi nào, v v.
Thế thì trong cái bữa cơm tất niên của chúng ta nó cũng có đầy đủ những cái thông điệp như vậy.
Để chúng ta thấy được cái tầm quan trọng của một cái bữa cơm.
Chẳng hạn như là trong bữa cơm tất niên thì phải có đầy đủ mọi người.
Thế nên là đặc biệt là với những người đi xa thì chúng ta luôn luôn mong muốn trở về nhà để được thưởng thức cái bữa cơm tất niên này cùng với lại bố mẹ, cùng với mọi người.
Để cho chúng ta thấy được một cái bầu không khí quây quần.
Để từ đó chúng ta thấy được một cái.
Tinh thần đoàn kết này, báo hiếu tổ tiên này và chia sẻ những cái điều vui vẻ nữa.
Thì tất cả những câu chuyện đó là cái bữa cơm tất niên trở nên vô cùng quan trọng với chúng ta.
Thì đấy là những cái thông điệp quan trọng.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng thấy được rằng là bên cạnh cái việc là thực hành cái bữa cơm tất niên ấy, ăn bữa cơm tất niên ấy.
Thì có rất nhiều những cái giá trị, có rất nhiều những cái biểu tượng nó nằm ở trong cái bữa cơm đó.
Chẳng hạn như là bánh chưng này hay là.
Những cái dưa hành này hay là rất nhiều những món ăn khác.
Mà ở đây thì chúng ta biết rằng là món ăn của người Việt ấy, nó có ý nghĩa ở trên nhiều các khía cạnh.
Thứ nhất là chẳng hạn như là màu sắc chẳng hạn.
Nó là màu sắc như thế nào đó.
Chẳng hạn như là những cái màu mà nó thể hiện cái tâm trạng cho con người, nó giúp cho con người của chúng ta.
Màu vàng hay là màu đỏ.
Hay là cái mâm cúng của chúng ta là mâm ngũ quả chẳng hạn.
Tất cả những con số như vậy hay là tên của những cái hoa quả ở trên cái mâm ngũ quả nó cũng phải có ý nghĩa.
Tất cả nó nói cho chúng ta rất.
Nhiều những cái mã số, rất nhiều những câu chuyện về bản sắc văn hóa nó đọng lại ở trong cái mâm cơm tất niên.
Vâng, và mâm cơm tất niên thì dường như lại khiến cho Tết thêm nhiều ý nghĩa hơn.
Thêm một cái sự sum họp gia đình và ai cũng mong muốn điều đó.
Thế nhưng thưa Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, trong những cái thời khắc này.
Trong những giây phút ấm cúng ấy thì nhiều người lại không thể trở về nhà.
Họ phải tạm xa gia đình để chiến đấu với kẻ thù vô hình mang tên Covid.
vâng họ chính là những y bác sĩ mang sắc phục của công an nhân dân

Nhân dân. Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại Bệnh viện Dã chiến của Bộ Công an.
Lúc này đây thì quý vị đang ngồi trước mâm cơm để chuẩn bị chào đón cho một năm mới. Tuy nhiên tại đây thì các y bác sĩ vẫn đang thực hiện nhiệm vụ hàng ngày của mình. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào bên trong để xem không khí chiều cuối năm tại nơi đây như thế nào.
Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 được đặt tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Nơi đây hiện đang điều trị cho khoảng 100 bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Dù hiện tại đang là thời điểm chiều cuối năm, nhưng công việc của các y bác sĩ vẫn diễn ra như những ngày bình thường.
Tham gia điều trị bệnh nhân Covid tại bệnh viện dã chiến đúng vào dịp Tết này.
Rất là nhớ gia đình vì vợ và hai con nhỏ nữa ở nhà.
Nhưng mà vì đã mang trên mình hai màu áo là màu áo trắng của bên y tế và màu áo lính.
Màu áo xanh của bên công an, chúng tôi sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Cũng mong cho bệnh nhân được sớm ra viện, điều trị khỏi, sớm ra viện về đoàn tụ với gia đình.
Mặc dù hôm nay là ngày cuối năm, thế nhưng mà tất cả lực lượng cán bộ, nhân viên của bệnh viện dã chiến.
Đều đảm bảo túc trực 100% quân số để đảm bảo tiếp nhận, thu dung và điều trị cho các trường hợp bệnh nhân mắc Covid đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Cũng như sẵn sàng nhận các trường hợp bệnh nhân chuyển từ các đơn vị cũng như bệnh viện 198 chuyển lên.
Mặc dù hơi xa gia đình nhưng mà đằng nào đến lúc mình nếu như mà mình vui vẻ điều trị tốt.
Thì mình sẽ có khả năng về nhà sớm.
Nên là em vẫn giữ tinh thần vui vẻ để mà điều trị tốt để nhanh được về.
Nhà nhất có thể. Nói chung là cũng rất là bồi hồi, cũng rất là cảm ơn các anh chị bác sĩ ở đây.
Thì mọi người cũng đều rất là vất vả vì chúng em.
Ngày nào cũng hỏi thăm sức khỏe, bệnh tình, cũng rất là tạo điều kiện cho bọn em từ bữa ăn đến giấc ngủ.
Do yêu cầu quy định về y tế nên trong viện sẽ không có bữa cơm tất niên hay gặp mặt giao lưu.
Mọi sự động viên đôi khi chỉ có thể thực hiện qua bộ đàm.
trong những ngày tiết cho bệnh nhân
Nhân đảm bảo theo chế độ tiêu chuẩn định lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kíp trưởng chuẩn bị lì xì và giờ giao thừa để đi phát và chúc mừng cho các bệnh nhân.
Chúc sức khỏe cho các bệnh nhân.
Không? Dạ vâng.
Còn tại bệnh viện dã chiến số 12 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi dành riêng để điều trị bệnh nhân COVID-19 mắc chủng Omicron.
Năm Covid-19 thứ hai với nhiều khó khăn vất vả đã qua.
Giờ đây, họ đang cùng nhau chuẩn bị chào đón.
Một cái Tết bình an, tràn đầy hy vọng.
Thật ra mà nói cái cảm xúc mà mình đón giao thừa ở đây á.
Nó có cái gì đó nó làm cho mình lâng lâng lắm.
Bởi vì lần đầu tiên mà tôi đón Tết ở đây.
Chứ ngày xưa giờ là mình đón Tết ở nhà thôi.
Nên cảm thấy là nó cũng có cái gì nó buồn mang mát.
Nhưng mà mình cũng cảm thấy hạnh phúc khi mình giúp ích được cho mọi người.
em mong là đại dịch này sẽ qua để mọi người được về với gia đình của mình
và không có bất kỳ một ai tải mất sau đợt dịch này
Thấy rằng trong bệnh viện thì là cuộc chiến để giành giật sự sống, còn bên ngoài là sự hy sinh quên mình đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn cho nhân dân.
Trong những giờ phút cuối cùng của năm cũ.
Người chiến sĩ công an vẫn lặng thầm với công việc của mình.
Từ ngày 4 tháng 11 cho đến nay.
Chúng tôi đảm bảo an ninh trật tự.
Đến bây giờ là anh em chúng tôi vẫn trực tại đây.
Và chưa được về nhà từ ngày nào cả.
Đến ngày Tết này thì mọi người đi mua sắm Tết này kia.
Thì tâm tư của mình nó cũng bị xao động nhiều cái.
Thôi vì công việc anh em cũng cố gắng khắc phục cái việc đấy.
Các năm thì cũng đều trực.
Của cơ quan thì cũng không được sum vầy với lại gia đình.
Các đồng chí công an trực chốt bảo vệ khu cách ly đây.
Thì phối hợp cùng với lực lượng quân sự và y tế.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Để gìn giữ cho khu cơ sở cách ly số 2 này đảm bảo.
Lần đầu tiên mà đón Tết ở nơi đây.
Thì cảm giác của tôi là hơi bỡ ngỡ một tí.
Nhưng ở đây là có anh em cán bộ chiến sĩ với nhau.
Và động viên nhau vượt qua khoảng thời gian này.
Để yên tâm công tác.
Trường Đại học Thủy Lợi cơ sở 2.
Được tỉnh Hưng Yên thiết lập.
Trở thành bệnh viện giã chiến.
Điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Cùng với lực lượng y tế, quân đội, công an huyện Tiên Lữ.
Đã bố trí 6 cán bộ chiến sĩ trực tại đây 24 trên 24 giờ.
Yêu cầu đặt ra của lực lượng công an.
Là phải thực hiện nghiêm túc cái mệnh lệnh của cấp trên.
Và triển khai các biện pháp nghiệp vụ trực.
Và canh coi tuần tra đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không có cho người không có nhiệm vụ vào khu vực cách ly cũng như là khu khám chữa bệnh.
Số lượng ca lây nhiễm trong cộng đồng tại Hưng Yên.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Áp lực đối với cơ sở điều trị cũng gia tăng mỗi ngày.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn tại đây.
Được đặt ra những yêu cầu cao nhất.
Đặc biệt là trong những ngày trước Tết và trong Tết.
Tết thì anh em sẽ tăng cường tuần tra.
Xung quanh cái khu cách ly của F0.
Những ngày gần Tết thì số lượng công dân.
Hoặc là từ những đối tượng bên ngoài.
Gửi vào khu cách ly là những loại chất cấm.
Hoặc là những đồ ăn không trong danh mục.
Của khu cách ly sẽ tăng lên.
Anh em sẽ tăng cường tuần tra canh gác.
Và phát hiện và xử lý những trường hợp vi phạm.
Người ta không được về nhà.
Và người ta không được sinh hoạt thoải mái.
Đối với người nhà, với bạn bè này khác.
Thì nó sẽ phát sinh nhiều những cái mâu thuẫn.
Thế nên anh em lại càng phải tăng cường.
Tuần tra kiểm soát hơn.
Để đảm bảo cái an ninh trật tự.
Và cũng thường xuyên là tuyên truyền cho mọi người.
Thôi cùng mình và cố gắng.
Không ai mong muốn cái việc dịch bệnh này xảy ra cả.
Tại lán trại nơi cán bộ chiến sĩ sinh hoạt.
Do đặc thù công việc.
Ở đây không được trang trí đào quất.
Buổi chiều cuối cùng của năm.
Là những câu chuyện về gia đình.
Được mọi người cùng sẻ chia.
Và ở đó cũng là những tâm tư tình cảm.
Được gửi gắm vào một năm mới.
Cũng động viên các đồng chí trực ở ngoài này.
Là cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Và cũng chỉ muốn bệnh nhân được về ăn Tết sớm.
Không ai bị bệnh thì công việc của anh em.
Thì nó sẽ trở về cuộc sống bình thường.
Và khu cách ly này thì sẽ được dỡ bỏ thôi.
Yên tâm tư tưởng để đón một năm mới.
Nhâm Dần 2022.
Thật may mắn thuận lợi. Vâng ạ, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, ông vừa.
Theo dõi những hình ảnh về lực lượng y tế công an nhân dân, lực lượng công an nhân dân trên tuyến đầu chống dịch và thưa ông, ông có những cảm nhận như thế nào khi mà trong những giờ phút cuối cùng của năm cũ họ lại không thể trở về với gia đình, họ vẫn đón Tết tại
Họ vẫn đón Tết tại những khu cách ly, những khu trực chốt. Có lẽ là Tết năm nay sẽ có thêm một cái Tết mà họ mong nhớ gia đình, có đúng không ạ? Chắc chắn là như thế rồi. Chúng ta thấy những cái hình ảnh hết sức cảm động. Năm vừa qua và năm trước nữa thì chúng ta đang phải đối mặt với một cái dịch bệnh hết sức nguy hiểm. Mà cái dịch bệnh này là chúng ta chưa có bất kỳ một cái kinh nghiệm.

từ một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một đến một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
thì chúng ta có một khẩu hiệu là
Từ 1 tháng 6 năm 2021 đến mùng 1 tháng 6 năm 2022 thì chúng ta có một cái khẩu hiệu là tận tụy, gắn bó, thân thiện, an toàn và an dân.
Tôi thấy rằng là toàn bộ những cái khẩu hiệu này nó.
Nó rất là phù hợp với lại bối cảnh hiện nay.
Khi mà chúng ta thấy là dịch bệnh là rất là nguy hiểm.
Và nếu mà chúng ta lơ là mất cảnh giác ấy.
Thì chúng ta sẽ không biết được là.
Cái kết quả nó đi đến đâu cả.
Và nó đòi hỏi là trách nhiệm của từng người dân.
Khi mà Thủ tướng Chính phủ đã nói rằng là.
Chúng ta đang ở trong một trận chiến mà.
Chống dịch như chống giặc mà.
Thì ở đây thì trong cái trận chiến này.
Thì chúng ta đòi hỏi là mỗi người dân.
Cần phải có ý thức.
Tuy nhiên thì những cái chiến sĩ công an nhân dân của chúng ta.
Phải là những người đi đầu.
Phải là những người có trách nhiệm cao nhất.
Và chính những cái tinh thần và trách nhiệm.
Của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Đã giúp cho chúng ta.
Có được thêm niềm tin.
Có được thêm cái động lực.
Để chúng ta vượt qua khó khăn.
Và rõ ràng rằng là chúng ta vượt qua khó khăn.
Trong cái thời điểm vừa qua.
Một phần là từ cái niềm tin.
Và những hình ảnh rất là đẹp.
Của các chiến sĩ công an nhân dân này.
Vâng, từ những hình ảnh đó mà.
Có lẽ là chúng ta đã có một cuộc sống.
Bình thường mới như ngày hôm nay.
Sau đại dịch Covid 19.
Và thưa phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
với những người làm chương trình như chúng tôi
Thì có lẽ là cái thời khắc này.
Khi không được ở cùng gia đình.
Đã có một chút mong nhớ rồi.
Nhưng mà đối với các cán bộ chiến sĩ công an.
Thì dường như đó lại là câu chuyện quen thuộc của họ.
Và thậm chí là có những cán bộ chiến sĩ.
Đã 11 năm không thể đón giao thừa.
Cùng với gia đình.
Vâng, đó là câu chuyện nơi vùng cao.
Xã Xuân Lập, xã khó khăn nhất.
Của tỉnh Tuyên Quang.
Nơi đây thì có rất là đông đồng bào.
Dân tộc thiểu số sinh sống.
Với đặc điểm này thì để phát triển.
Kinh tế xã hội cho địa phương.
Thì điều kiện rất quan trọng.
Đó là an ninh trật tự phải được đảm bảo.
Thời gian qua, lực lượng công an cơ sở.
Đã tích cực nắm bắt địa bàn.
Gần dân, sát dân, hỗ trợ bà con nhân dân.
Từng bước phát triển kinh tế và đời sống.
Ông Sùng Mí Chính, người dân tộc Mông.
Ở thôn Khuổi Củng, xã Xuân Lập.
Năm nay do dịch Covid-19.
Các con cháu của ông ở xa.
Không thể về đông đủ để cùng gia đình đón Tết.
Nhưng không khí chuẩn bị.
Cho bữa cơm tất niên vẫn không có gì khác.
Không về nhà mà ở lại địa bàn đón Tết.
Những chiến sĩ công an xã Xuân Lập.
Đã đến cùng gia đình ông Chính.
Và bà con chuẩn bị một cái Tết thật đầm ấm.
Đồng bào ở đây không gói bánh chưng.
Mà món truyền thống trong ngày Tết của người Mông.
Là bánh dày.
Nếu như khâu giã bánh đòi hỏi sức mạnh.
Và sự nhịp nhàng.
Thì khâu nặn bánh lại đòi hỏi.
Sự tỉ mỉ khéo.
Léo mà không phải ai cũng làm được.
Nhưng Tết năm nay.
Những chiếc bánh dày do các chiến sĩ công an làm.
Cũng không khác gì bánh mà gia đình ông Chính vẫn làm.
Với gia đình ông Chính và bà con trong bản.
Các anh đã trở thành.
Những người con thực sự của dân tộc Mông.
Công an này là về thì không biết.
Thì cũng học hỏi.
Cũng hỏi vào cái thủ tục.
Của người Mông là như thế nào.
Thì đồng bào Mông chúng tôi ở đây là.
Cũng luôn luôn.
công an cũng luôn luôn mỗi năm
từ khi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tôi xuống đây.
Làm đến bây giờ này.
Lúc nào cũng có việc gì.
Thì công an vẫn.
Luôn luôn sát với thôn bản.
Để hỗ trợ thôn bản.
Tết thì công an cũng.
Bảo vệ cho nhân dân.
Đến mùng 5, mùng.
Sáu thì có lúc thì công an.
Tết của người Mông đơn giản.
Từ việc cúng lễ.
Đến mâm cỗ ngày Tết.
Không cầu kỳ.
Truyền thống là làm bánh dày.
Những gia đình khá giả.
Thì mổ lợn ăn Tết.
Việc cúng tổ tiên và bữa cơm.
Tất niên rất được coi trọng.
Nên cả nhà mỗi người một chân một tay.
Cùng háo hức chuẩn bị mâm cơm.
Cúng tất niên.
Và những nhân lực mặc sắc phục công an này.
Cũng rất thuần thục mọi việc trong nhà.
Ở một xã thì cơ bản là.
Là vùng sâu vùng xa của huyện.
Đa số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Quá trình công tác thì cũng có.
Nhiều cái mặt khó khăn.
Chỉ nhất là mình chỉ còn khắc phục bằng cách.
Là mình nâng cao.
Cái khả năng.
Tiếp cận cái địa bàn của mình.
Cũng như là cái khả năng để thâm nhập.
Đồng bào dân tộc để am hiểu.
Hơn về cái phong tục tập quán.
Cũng như là về khắc phục.
Về cái ngôn ngữ để là.
Tiếp xúc gần gũi hơn với bà con nhân dân.
Khi khắp các thôn bản đã rộn ràng.
Không khí đón Tết thì cũng là lúc.
Các chiến sĩ công an lại tiếp tục công việc của mình.
Những cơn mưa xuân mang đến sự sống.
Cho cây cỏ nơi vùng cao.
Nhưng cũng khiến hành trình vượt qua quãng đường.
Hơn 10 km này của các anh.
Trở nên khó khăn hơn.
Ngày cuối cùng của năm.
Ai cũng mong muốn được sum họp.
Bên người thân, được quây quần bên bữa cơm tất niên.
Để chia tay năm cũ.
Và cầu mong những điều tốt đẹp trong năm mới.
Nhưng với các chiến sĩ công an chính quy về cơ sở.
Gắn bó với xã vùng cao này.
Thì gia đình của các anh.
Giờ chính là đồng bào.
Tết của các anh.
Chính là sự bình yên cho thôn bản.
Đêm giao thừa.
Là chúng tôi trực 100% quân số.
Còn là sáng mùng 1.
Thì là.
Để thực hiện Tết và là chia làm hai ca trực.
Thực sự đối với lực lượng vũ trang chúng tôi thì.
Không có ngày Tết.
Để đảm bảo bình yên.
Cho bà con nhân dân.
Trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì lực lượng chúng tôi là phải.
Bám mắm địa bàn và không.
Và trực thường xuyên.
Tháng 7 năm 2021.
Xã Xuân Lập đã được đưa ra khỏi danh sách.
Xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đây là sự ghi nhận.
Nỗ lực của địa phương trong triển khai.
Đồng bộ hiệu quả những giải pháp đảm bảo.
An ninh trật tự và phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Cũng là sự ghi nhận nỗ lực không ngừng của những.
Chiến sĩ công an bám bản, bám dân.
Thấu hiểu và chia sẻ với đồng bào ở đây.
Và cũng là minh chứng.
Sống động cho thấy việc Bộ Công an.
Bố trí công an xã chính quy là một.
Chủ trương đúng đắn, chiến lược nhằm.
Tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết.
Các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu.
Ngay tại cơ sở, tăng cường cải cách hành chính.
Đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự.
Trực tiếp đến với người dân.
Qua đó đem lại hiệu quả tích cực.
Tình hình an ninh trật tự có nhiều chuyển biến rõ rệt.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Đảm bảo sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Vâng, một mùa xuân mới đang về trên khắp.
Mọi miền của Tổ quốc cùng với các địa phương.
Trong cả nước thì thời điểm này trên địa bàn huyện.
Côn Đảo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã rộn ràng không khí đón mừng năm mới.
Nhâm Dần 2022. Với cán bộ.
Chiến sĩ tại huyện Côn Đảo vui xuân.
Đón Tết nhưng vẫn luôn trong tâm thế sẵn sàng.
Chiến đấu vững vàng nơi đầu sóng.
Ngọn gió để canh giữ biển trời quê hương.
Bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Phóng viên Anh Thư có mặt tại Côn Đảo sẽ cập nhật.
Không khí Tết tới quý vị.
Xin chào trường quay.
Xin chào quý vị khán giả.
Tôi đang có mặt tại huyện Côn Đảo.
Thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Hiện nay.
Lực lượng công an huyện vẫn đang tất bật.
Triển khai các phương án ứng trực, tuần tra.
Cùng với đó là giúp đỡ người dân.
Đón một năm mới an toàn và nhiều niềm vui.
Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng với anh Thư tìm hiểu.
Và chia sẻ không khí đón Tết của các cán bộ.
Chiến sĩ và người dân nơi đây.
Xin chào đồng chí.
Thưa đồng chí, rất vui được có mặt tại Công an huyện Côn Đảo.
Để cùng đón Tết với cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí có thể chia sẻ với khán giả của.
Truyền hình Công an Nhân dân về công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự và các hoạt động.
Chuẩn bị đón Tết cho cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Được không ạ?
Báo cáo với đồng chí thì.
Là một cái năm là dịch bệnh kéo dài.
Tuy nhiên là so với.
Cùng kỳ năm ngoái thì.
Năm nay giảm đi 5 vụ, tổng 16 vụ án.
Riêng năm nay.
Do dịch bệnh là.
Có một số cái hoạt động.
Dường như là bị.
Ngưng lại hết, ví dụ như là.
Bắn pháo hoa.
Hội chợ để cho các cái.
Người dân để tới vui chơi.
Thì cũng ngưng. Chắc chắn.
Tạm ngưng cái đó thì người dân họ sẽ có những hình thức.
Là vui chơi khác.
Có thể dẫn đến vi phạm pháp luật như là đánh bài.
Chính vì thế mà.
Xây dựng cái kế hoạch triển khai đến từng cái bộ phận.
Các đội nghiệp vụ liên quan đến.
Công tác ví dụ đội giao thông.
Thì cho tăng cường công tác.
Tuần tra để đảm bảo an toàn.
Giao thông, cảnh sát điều tra thì.
Cho các cán bộ chiến sĩ cũng như là.
Trinh sát xuống từng cái.
Khu dân cư.
Rồi quản lý chặt chẽ.
Đối tượng mà chúng ta có khả năng.
Là gây ra.
Các vấn đề.
Vi phạm pháp luật trong dịp Tết.
Hàng năm thì Tết chiều 30.
Công an huyện Côn Đảo.
Là tổ chức cho.
Cán bộ chiến sĩ dọn dẹp.
Vệ sinh đơn vị.
Nó trang trí các loại.
Rồi chuẩn bị các loại bánh trái.
Cán bộ chiến sĩ.
Là những người mà sinh sống trong đất liền.
Ra đây công tác thì trực ở lại đây.
một trăm linh lãnh đạo công an quyền
Chúc Tết, động viên.
Cán bộ chiến sĩ thì thông qua đó.
Cũng gửi lời thăm đến gia đình của cán bộ chiến sĩ.
Trong đất liền.
Côn Đảo chiều 30 Tết.
Năm nay dịch bệnh.
một trăm linh cán bộ chiến sĩ
Ở lại đảo trực.
Gác lại mọi công tác chuyên môn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ một tay.
Nấu cơm, thịt lợn.
Tết của lính đảo.
Một mâm cơm giản dị.
Một tiếng cười đồng đội.
Xua tan nỗi nhớ nhà.
Dạ thôi, năm nay tụi con ở lại.
Trực Tết không có về được.
Thì thôi chúc ba mẹ.
Ăn Tết vui vẻ nha mẹ.
Ba mẹ nhớ giữ gìn.
Khi mà mình gọi điện về cho gia đình á.
Mình nghe bố mẹ của mình nhớ mình.
Và rất là mong mỏi được có ăn Tết.
Cùng với con cái thì mình cũng rất là xúc động.
Và nhớ nhà, có một cái nỗi niềm nhớ quê hương.
Là một cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Thì được cống hiến cho đơn vị.
Được cống hiến cho công việc.
Và được cùng với anh em góp một phần công sức của mình.
Trong cái sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Để người dân yên vui đón Tết.
Thì bản thân tôi rất là tự hào, thật sự rất là tự hào.
Thay mặt cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Côn Đảo.
Cũng nhân dịp xuân mới.
Tôi cũng kính chúc cho toàn bộ.
Cán bộ chiến sĩ của cả nước.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Luôn luôn là mạnh khỏe, hạnh phúc.
Và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước.
Trao cho ngành chúng ta.
Thưa quý vị và các bạn.
Tết là để trở về.
Là đoàn tụ.
Cùng nhau vui sum họp.
Đối với mỗi người, mỗi gia đình.
Thời khắc giao thừa đang đến gần.
Có lẽ tại giờ phút này.
Ai cũng đang quây quần bên gia đình.
Bên mâm cơm tất niên.
Hay cùng nhau chuẩn bị đón năm mới.
Mùa xuân mới với nhiều niềm vui và hạnh phúc. Còn.
Với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tại huyện Côn Đảo nói riêng.
Cùng với niềm vui đón xuân mới.
Họ vẫn đang ngày đêm túc trực.
Canh giữ nơi phên dậu quốc gia.
Hy sinh một phần niềm vui đoàn tụ.
Để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Với trách nhiệm của người cán bộ chiến sĩ.
Khoác trên mình sắc áo công an nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ.
Thức cho dân ngủ ngon.
Cát cho dân vui chơi.
Để người dân vui đón một mùa xuân mới trong bình an, vui vẻ. Vâng ạ, quay trở lại với khách mời chúng ta ngày hôm nay, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, qua những phóng sự vừa rồi.
Có một điều mà có lẽ là chúng ta cảm nhận được rõ nét nhất đó là sự gần dân, dân mến, dân yêu, dân tin cậy vào lực.

Chí phải hy sinh cả tính mạng của bản thân mình. Nhật Minh. Ba mẹ anh Nhật Minh đang chuẩn bị mâm cơm chiều 30 Tết như mọi năm. Không khí thật lặng lẽ.
Trên mâm cơm vẫn có ba cái bát, ba đôi đũa như mọi khi.
Vì nhà chỉ có ba người, anh Minh là con trai một duy nhất.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát, tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh diễn biến phức tạp.
Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh được phân công là tổ phó tổ truy vết của xã Phước Thạnh.
Anh gần như túc trực 24 trên 24 làm nhiệm vụ, luôn có mặt ở các khu cách ly.
Sinh. Tranh thủ xong nhiệm vụ ở đơn vị, đồng đội của anh lại ghé thăm gia đình.
Thăm lại người bạn, người em đã từng chia lửa trong những ngày cùng nhau đi chữa cháy.
Tháng 3 năm 2018, trên đường đi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ, Khánh đã hy sinh, vừa tròn 25 tuổi.
Gia đình khó khăn, lại là con trai lớn.
Đơn vị tạo điều kiện, cứ Tết đến, anh được về sớm hơn phụ giúp bố.
thứ chủ như là ngoài tết mình đã nghe những câu bài như là xuân này con không về chẳng hạn
Ôi, mình cảm thấy nhớ nó lắm.
Nhưng mà tôi Khánh đi hy sinh thì là xương máu của cậu đã thấm thêm, tôi thắm thêm lá cờ đỏ chói của Tổ quốc đang tung bay phần phật trước gió.
Mình cũng thấy là vui mừng được Đảng, Nhà nước quan tâm đến là mình rất cảm tạ rồi.
Bây giờ cây đào, cây quất trong nhà, anh Khánh không còn là người sắm.
Đồng đội, anh em ở đơn vị thay nhau chăm sóc bố mẹ, gia đình anh, thay nhau gánh vác những việc còn dang dở.
Chúng tôi vẫn còn rất là áy náy khi chưa giúp đỡ được nhiều cho gia đình đồng chí Khánh.
Chỉ tranh thủ những lúc cuối tuần và dịp năm hết.
Tết đến này thì chúng anh em cũng tranh thủ về giúp đỡ hỗ trợ gia đình đồng chí Khánh những công việc mà đáng lẽ ra đồng chí Khánh còn sống phải giúp đỡ cho gia đình.
Chiều cuối năm, trong những câu chuyện vẫn là ký ức về người lính trẻ đã ngã xuống vì bình yên.
Những ước mơ dù còn giang dở, nhưng sẽ có đồng đội thay anh viết tiếp.
Cơm chiều cuối năm đoàn viên, dù có thiếu đi một người, nhưng sẽ không bao giờ thiếu ở trong trái tim.
Vâng ạ, bữa cơm tất niên chiều cuối năm là một dịp để tất cả mọi người có thể cùng đoàn tụ, cùng sum vầy vui vẻ bên nhau.
Tuy nhiên đối với những người chiến sĩ công an nhân dân, dường như đó là một thứ gì đó rất là xa xỉ và thậm chí.
Với rất nhiều người thì điều đó lại không thể trọn vẹn được.
Hy sinh giữa thời bình thì rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an, những người lính trẻ đã phải bỏ lại những ước mơ còn đang dang dở của mình.
Ông hãy chia sẻ một đôi chút về những hình ảnh và những cảm xúc mà chúng ta vừa theo dõi qua phóng sự vừa rồi ạ.
Tôi xem những hình ảnh vừa rồi thì đây thực sự là những hình ảnh hết sức là cảm động, rất là xúc động.
Khi chúng ta thấy được cái sự hy sinh của các chiến sĩ công an vì sự bình yên.
Vì cuộc sống của mọi người. Chúng ta thấy rằng là cái Tết ấy là một cái dịp rất là đặc biệt.
Và chúng ta luôn luôn mong muốn là có những người thân ở xung quanh mình để cùng nhau chia sẻ những vui buồn.
Cùng nhau đưa ra những cái mong ước cho một cái năm mới.
Khi đó sự thiếu vắng của một ai đó thì thực sự nó là một cái sự thương tiếc rất là lớn.
Chính vì thế nên là chúng ta thấy.
Những cái hình ảnh của các chiến sĩ công an nhân dân hy sinh vì nhiệm vụ nó đem lại một cái xúc động vô cùng lớn đối với lại tất cả chúng ta.
Nhưng ở đây thì chúng ta cũng thấy có một cái sự ấm lòng khi mà có cái sự chia sẻ của đồng đội.
Như lời của bố đồng chí Khánh.
Có chia sẻ, chúng ta thấy rằng là rõ ràng rằng là cái sự mất mát là vô cùng lớn.
Nhưng cái việc mà chúng ta có được cái sự chia sẻ của các đồng đội thì giúp cho cái sự mất mát đấy giảm bớt đi.
Không ai mong muốn con mình mất đi cả.
Nhưng họ có quyền tự hào về những cái đóng góp của người con đối với lại quê hương, đối với đất nước, đối với sự bình yên của cuộc sống.
Ở đây chúng ta thấy nó có một cái vấn đề của xã hội chúng ta ngày hôm nay.
Đó là chúng ta rất cần có những cái tấm gương.

Thì Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã nhấn mạnh đến câu chuyện là chúng ta cần xây dựng.
Cái hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị gia đình và hệ giá trị con người Việt Nam.
Trong cái hệ giá trị đó, đặc biệt là đối với hệ giá trị con người Việt Nam.
Thì chúng ta rất cần có những cái tấm gương.
Để từ đó nó trở thành.
Những cái giá trị mang tính hun đúc.
Lan tỏa những cái thông điệp đến những cái mọi người trong xã hội.
Trong xã hội của chúng ta ngày hôm nay.
Nó có rất nhiều điều khiến cho chúng ta lãng tâm.
Khi mà cái bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế này.
Cái sự chi phối của nền kinh tế thị trường này.
Với lại cái sự phát triển của các phương tiện truyền thông mới.
Khiến cho cái văn hóa xa lạ ở nước ngoài.
Nó ảnh hưởng.
Nó chi phối đến xã hội của chúng ta.
Nên là nhiều khi.
Một trong những cái vấn đề của chúng ta ngày hôm nay.
Là chúng ta thiếu một cái định hướng.
Thiếu một cái hình mẫu lý tưởng.
Để từ đó thì chúng ta hướng theo.
Chúng ta noi gương.
Và chúng ta tỏa sáng những giá trị Việt Nam.
Trước đây thì chúng ta có hình tượng anh bộ đội Cụ Hồ.
Thế thì trong thời hòa bình ngày hôm nay thì chúng ta cần có những cái tấm gương nữa.
Bên cạnh anh bộ đội Cụ Hồ.
Thế thì chúng ta thấy ở trong năm vừa qua.
Có rất nhiều hình ảnh của các chiến sĩ công an nhân dân.
Họ sẵn sàng vào tuyến đầu chống dịch.
Họ sẵn sàng xả thân vì đất nước.
Chính những hình ảnh vô cùng cảm động đó.
Đã giúp cho chúng ta có thêm một cái niềm tin vững chắc rằng.
Là hình tượng người chiến sĩ an ninh công an nhân dân ấy.
Chính là những cái hình tượng đáng ca ngợi trong cái thời buổi ngày hôm nay.
Những hình ảnh rất là đẹp, rất là tích cực.
Và mang rất nhiều những thông điệp.
Để từ đó thì chúng ta định hướng lối sống.
Của rất nhiều thanh thiếu niên trong xã hội.
Và từ cái yếu tố tích cực mang cái giá trị đạo đức đó.
Thì chúng ta hy vọng là chúng ta sẽ có một cái môi trường văn hóa.
Một cái môi trường đạo đức nó phù hợp.
Để nó phát triển con người Việt Nam.
Phát triển hơn nữa cái nhân cách, những cái giá trị Việt Nam.
Để cho chúng ta hội nhập quốc tế một cách tự tin.
Một cách vững chắc hơn nữa trong thời gian sắp tới.
Vâng ạ, có một cái hình ảnh mà tôi có thể cảm nhận được từ phóng sự vừa rồi đó là.
Có thể là những người mẹ có thể rơi nước mắt vì sự hy sinh của con.
Của những cán bộ chiến sĩ công an.
Những người cha thì có thể nén lại cảm xúc đó.
Nhưng tôi biết rằng là trong thâm tâm của họ thì cái sự đau đớn.
Sự mất mát, sự đau thương nó có khi nó còn lớn hơn gấp bội.
Tuy nhiên, sự hy sinh của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Có thể là trong thời bình không tiếng súng.
Nhưng lại tiếp thêm động lực cho những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cho lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục trên hành trình bảo vệ quê hương đất nước.
Bảo vệ sự an toàn cho nhân dân.
Và đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán như thế này.
Thì chúng ta càng mong rằng là trong năm mới.
Những người chiến sĩ công an nhân dân trong thời bình.
Sẽ không còn những cái đau thương mất mát như thế nữa, có đúng không ạ? Vâng.
Chúng ta có những tấm gương.
Nhưng chúng ta không mong muốn những cái gì xảy ra.
Đối với lại.
Chiến sĩ công an nhân dân của chúng ta như thế.
Chúng ta mong rằng là những cái giá trị của công an nhân dân của chúng ta.
Có thể được lan tỏa.
Có thể được thể hiện bằng nhiều các hình thức khác nhau.
Sự hy sinh là mất mát quá lớn.
Nó là một cái việc không đặng không đừng.
Trong một cái thời bình khi mà chúng ta mong muốn rằng ấy.
Là cái xã hội của chúng ta có được rất nhiều những thành tựu.
Như Tổng Bí thư đã.
Từng nói rằng là chúng ta chưa bao giờ có một cái cơ đồ vị trí.
Và uy tín quốc tế như ngày hôm nay.
Tức là nhiều những cái mà chúng ta đạt được ngày hôm nay ấy.
Rất là đáng tự hào và chúng ta xứng đáng được hưởng những cái câu chuyện đó.
Và chúng ta không nên có những cái mất mát không đáng có.
Để trả giá cho những cái mà chúng ta thấy rằng là.
Nó không nên không phải khi mà trình độ xã hội của chúng ta.
Đã đạt đến một cái mức như thế này.
Tuy vậy thì tất cả những mất mát ấy đều là những.
Bài học, những cái hành động anh hùng đều là những tấm gương.
Và những cái đó thì không chỉ là những tấm gương.
Ở trong ngành công an của chúng ta mà chắc chắn sẽ là tấm gương.
Ở trong xã hội để từ đó chúng ta có thêm một cái quyết tâm.
Có thêm một cái ý chí, có thêm một cái niềm tin.
Để xây dựng một xã hội tốt đẹp.
Vâng ạ, và thưa quý vị, con số sinh mạng mà virus SARS-CoV-2.
Đã gây ra cướp đi tại Việt Nam là gần 38.000 người.
Và nó cũng cướp đi sinh mạng gia đình của bao nhiêu đứa trẻ.
Ở tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Của làn sóng dịch thứ tư đại dịch Covid-19.
Thì đã có gần 2.200 trẻ em mồ côi do Covid-19.
Vâng, Tết đang đến, Tết với trẻ em là niềm vui.
Nhưng Tết của những đứa trẻ mồ côi, cái Tết đầu tiên thiếu vắng không khí gia đình.
Thiếu bậc sinh thành có lẽ sẽ không thể trọn vẹn.
Trong căn nhà trọ nhỏ nằm hung hút cuối con hẻm.
Ở phường Bình Trưng Đông, thành phố Thủ Đức.
Có một cô bé 5 tuổi mồ côi mẹ vì Covid-19.
Căn nhà 10 m hai cũng có một chút không khí xuân.
Với chút quà Tết của các mạnh thường quân và đoàn thể ban ngành.
Hơn 3 tháng mồ côi mẹ, sống với dì ruột và sự cưu mang của những người hàng xóm.
Kiều Vi vẫn chưa hình dung được sự mất mát quá lớn của mình.
Hồn nhiên kể với mọi người mẹ đang đi điều trị bệnh covid mười chín.
Cô bé đón nhận món quà là chiếc xe đạp với niềm tin đợi mẹ về để được chở mẹ đi chơi.
Cũng lâu lâu cũng nhắc về mẹ, rồi nó hỏi mẹ chừng nào về rồi thôi.
Chừng nào mẹ về, mẹ nói mẹ chừng nào mẹ hết bệnh mẹ về với con.
Con có nhớ mẹ không? Nói cho cô nghe kìa.
Nhớ hả? Thương mẹ không?
Con lớn thì mẹ về với con.
Em cũng muốn năm sau cho bé giống như là có người hỗ trợ cho bé đi học tiếp theo sau này á.
Em chỉ cần là bé này được hỗ trợ học, phụ gánh cho em được phần nào nó đỡ cho em được lúc đó, lúc nào sau này thôi.
Trong số những gia đình chịu tổn thương vì Covid-19, gia đình anh Thắng có hoàn cảnh rất đặc biệt.
Vợ mất vì Covid-19.
Một mình anh cán đáng nuôi ba đứa con, trong đó có hai con riêng của chị.
Kể từ sau khi mẹ mất, ba cha con chuyển sang ở nhờ tại một căn hộ của người quen.
Trong căn nhà nhỏ, đồ đạc vẫn chưa được sắp xếp lại.
Không khí gia đình luôn trầm lắng dù mùa xuân mới đang về trên khắp các nẻo đường.
Dù vậy, những đứa trẻ hiểu chuyện nên vẫn dìu dắt nhau bước qua nghịch cảnh.
Đình thì nói chung cũng đang yên lắm.
Vợ chồng con cái khi mà mất đi một người thân nó cũng là một cái sự đau xót, một cái sự hụt hẫng rất là lớn.
Thời gian đầu thì mấy bé cũng buồn, cũng.
Nhưng mà được sự động viên của các anh chị em trong gia đình cũng như là các cơ quan đoàn thể, ủy ban này, rồi lãnh đạo bệnh viện.
Mấy bé từ từ cũng đỡ được nhưng mà.
Khi mà cái dịp Tết đến xuân về này thì.
Nhiều lúc nhắc lại chuyện cũ mấy bé cũng buồn, nói bây giờ là Tết này là coi như không có mẹ.
Cái mọi thứ đều có quà, có bánh, sự hỗ trợ của những người xung quanh, nhưng mà cái lớn nhất là không còn mẹ ở nhà nữa.
Đại dịch Covid-19 đã cướp đi cha mẹ của hơn 2.200 trẻ em ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi thành phố đang dần khôi phục lại trạng thái bình thường mới.
Thì phía sau còn biết bao em nhỏ chưa thể vượt qua được.
Không khỏi xót xa khi phải chứng kiến những câu chuyện chia ly mà Covid đem lại.
Những câu chuyện ấy khiến người ta đau lòng đến lặng đi.
Đứa trẻ vui vẻ tiễn mẹ đi cách ly mà không biết đó là lần cuối cùng gặp mặt.
Ngày đi thì lành lặn, mà trở về chỉ còn hũ tro cốt.
Sự mất mát ấy không gì bù đắp được.
Cho trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trẻ em mồ côi cha mẹ do dịch Covid 19, tổ chức kết nối vận động các nguồn lực xã hội chung tay.
Hỗ trợ chăm sóc cho trẻ mồ côi bởi Covid 19 được ổn định cuộc sống. Và.

Mùa xuân đang về trên khắp các nẻo đường, thấu hiểu hoàn cảnh của các em.
Nhiều ngày qua, các sở ban ngành liên tục có những chuyến thăm hỏi, tặng quà, chia sẻ với các gia đình.
Hơn lúc nào hết, những đứa trẻ không may mồ côi trong đại dịch rất cần sự quan tâm đặc biệt.
Và giải pháp toàn diện hỗ trợ chăm sóc các em trong thời gian dài.
Sau biến động lớn của số phận, sự chung tay chia sẻ của toàn xã hội là động lực để các cháu khép lại nỗi đau.
Mất đi người thân để tiếp tục hành trình trở thành người có ích cho xã hội.
Vâng thưa quý vị, hơn nửa năm chiến đấu cùng với dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những mất mát chưa từng có.
Một cuộc chiến không khói súng nhưng căng thẳng, đau thương, không gì bù đắp được.
Chứng kiến quá nhiều bi thương thì mỗi.
Chúng ta đều nhận ra rằng sống cho thực tại thật tốt là điều đáng trân quý.
Những người đã nằm xuống không ai lãng quên họ, những gì đã trôi qua không ai được phép quên.
Đi qua đau thương để thêm mạnh mẽ, để biết rằng sự sống là điều đáng quý.
Phải giữ gìn bằng mọi giá.
Chỉ có sự sẻ chia yêu thương mới là liều thuốc làm lành nỗi đau quá lớn này.
Vâng, và trong giờ phút này, trong buổi chiều cuối cùng của năm 2000.
Chúng tôi đã ghi lại những chia sẻ đầy xúc động về những ngày tháng không thể quên.
Cũng như những kỳ vọng của người dân thành phố Hồ Chí Minh cho năm mới. Thì đâu đó chúng ta lại thấy.
Ra được một số những cái giá trị mà chúng ta phải có một cái cách tiếp cận, một cách giữ gìn những cái giá trị này. Nếu không thì những cái cuộc sống quá xô bồ, nó quá nhanh, nó khiến cho những cái giá trị này nhiều khi bị lãng quên. Ví dụ như những cái giá trị gia đình chẳng hạn. Hôm nay thì chúng ta.

Cho chúng ta nhận ra một cái điều là gia đình dù sao.
về câu chuyện là đi về nhà
Có cái bài hát của Đen Vâu ấy về về câu chuyện là đi về nhà chẳng hạn, đường về nhà là vào tim ta.
Dẫu nắng mưa gần xa, đúng không?
Thất bát vinh danh.
Nhà vẫn luôn chờ ta.
Hay là những cái.
Bài hát khác về gia đình cũng tương tự như thế.
Chúng ta cũng nhận thấy rằng là.
Những cái yếu tố khác.
Trong cuộc sống nhiều khi.
Không kém gì là nhanh.
Sống nội tâm.
Cũng không kém.
So với lại.
Cứ hướng ra bên ngoài.
Dịch bệnh đã khiến cho chúng ta.
Có một cái cách tư duy mới.
Có một cái định hướng.
Về những cái giá trị căn cốt nhất.
Thế thì chúng ta thấy được rằng.
Chẳng hạn như là bây giờ.
Chúng ta chỉ cần có một cuộc sống bình thường thôi.
Thì đã là mơ ước rồi, thì đã là món quà rồi.
Chứ chúng ta không cần có một cái gì đó quá.
Cao xa, quá trừu tượng cả.
Chính vì thế nên là.
Món quà tốt nhất bây giờ của chúng ta.
Chúng ta thấy được rằng là cuộc sống bình thường.
Cuộc sống an toàn.
Và sức khỏe.
Thì đó cũng là những điều.
Mà tôi chắc chắn rằng là không chỉ một mình bản thân tôi.
Mà tất cả mọi người năm nay chúng ta.
Đều hy vọng là chuyện đó sẽ đến với chúng ta.
Một cái hy vọng, một cái cuộc sống bình thường.
Bình an đến cho mọi nhà.
Đối với lại chiến sĩ công an nhân dân chẳng hạn.
Thì cái niềm vui và hạnh phúc của người dân ấy.
Thì cũng là niềm vui.
Và những cái mong muốn.
Những cái kỳ vọng của tất cả lực lượng công an nhân dân.
Và đó là những cái điều.
Mà chúng ta mong muốn hướng tới.
Cho một cái năm mới.
Mà có nhiều điều nó sẽ tốt đẹp hơn.
Nhiều điều nó sẽ trở nên.
Là những cái giá trị bền vững hơn.
Và để từ đó chúng ta phát triển nó toàn diện hơn.
Vâng, và trong những giờ phút cuối cùng của năm cũ.
Thì ông có thể gửi những lời chúc.
Đến khán giả ANTV, đến lực lượng công an nhân dân.
Đối với tất cả những người dân trên cả nước.
Để có một năm mới tốt đẹp hơn ạ.
Chúng ta cùng nhau có một năm mới.
Và nhiều điều như ý.
Để từ đó chúng ta có thêm những cái niềm tin ở trong cuộc sống.
Có thêm cái sự tự tin.
Có thêm những cái động lực tinh thần.
Để từ đó thì chúng ta phát triển hơn nữa.
Không chỉ cho mỗi bản thân của từng người.
Cho từng gia đình.
Cho mỗi cộng đồng.
Mà cho toàn bộ quốc gia dân tộc.
Vâng, rất cảm ơn Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Ăn bữa cơm tất niên đối với khán giả ANTV ạ.
Rất cảm ơn ông.
Xin cảm ơn.
Vâng, và chương trình chiều cuối năm ngày hôm nay.
Sẽ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác sau một ít phút.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã tới thăm, chúc Tết, kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu.
Tại công an thành phố Hà Nội.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Và thành phố Hà Nội.
Nói chuyện với cán bộ.

Thủ tướng Phạm Minh Chính điểm lại.
Năm 2021 là năm diễn ra nhiều sự kiện.
Chính trị trọng đại của đất nước và thủ đô Hà Nội.
Trong đó có nhiều khó khăn thách thức.
Do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Chúng ta đã vượt qua khó khăn thử thách.
Và đạt được những kết quả quan trọng.
Chính trị ổn định, quốc phòng an ninh.
Trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Góp phần để toàn Đảng, toàn.
Quân và toàn dân ta thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu cơ bản của năm 2021.
Kết quả trên có sự đóng góp.
Hết sức quan trọng, trực tiếp, toàn diện.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và của Công an thành phố Hà Nội nói riêng.
Thủ tướng Chính phủ nhận định năm.
2022, dự báo tình hình.
Có những cơ hội thuận lợi.
Nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặt ra những yêu cầu ngày càng cao hơn.
Nhiệm vụ đặt ra ngày càng nặng nề hơn.
Điều đó đòi hỏi.
Nắm chắc thực tiễn, làm tốt công tác.
Phân tích, dự báo tình hình, căn cứ.
Khả năng đáp ứng để đưa ra giải pháp.
Phù hợp bối cảnh thực tiễn của đất nước.
Và thủ đô.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Phối hợp với các.
Ban sở ngành đoàn thể trong hệ thống.
Chính trị của thủ đô trong công tác.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm.
Trật tự an toàn xã hội, đảm bảo an toàn.
Cho cuộc sống của nhân dân.
Gắn kết chặt chẽ giữa công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự với thực hiện.
Mục tiêu phục hồi phát triển.
Kinh tế xã hội và thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát.
Hiệu quả dịch Covid 19.
Bảo đảm cho an dân.
An ninh trật tự an toàn xã hội.
Mà trước hết là bảo vệ.
Thật tốt cái công tác.
An ninh trật tự đảm bảo cho.
Nhân dân vui Tết đón xuân an toàn.
Lành mạnh, tiết kiệm.
Đây là cái việc.
Trước mắt là chúng ta phải làm.
Trong cái dịp Tết này.
Thì đề nghị các đồng chí vừa có.
Trước mắt nhưng mà vừa có cái việc.
Lâu dài là như vậy.
Đặc biệt, Thủ tướng đề nghị.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người xem có ai khó khăn.
Có ai thiếu ăn thiếu mặc.
Có ai không có Tết không?
Nhất là các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Công nhân lao động, những gia đình chịu.
Ảnh hưởng nặng nề của dịch covid 19.
Tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Có giải pháp phù hợp để không ai.
Bị bỏ lại phía sau.
Không người nào, không gia đình nào.
Không có Tết. Thủ tướng.
Chúc mừng cán bộ chiến sĩ Công an Hà Nội năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công, tin tưởng và mong muốn lực lượng công an nói chung và công an thủ đô nói riêng.
Để bộc lộ những hoạt động tội phạm thì nó đã thành cái quy luật rồi.
Nhưng năm nay thì cũng có nhiều những cái đặc biệt. Đấy, cái ảnh hưởng của Covid.
Những cái khó khăn của đời sống kinh tế xã hội.
Thì chúng tôi cũng dự báo là cũng có nhiều những loại tội phạm mới nảy sinh trong cái thời kỳ này.
Các cụ ngày xưa thì hay nói là bần cùng thì sinh đạo tặc, khó khăn thì sẽ sinh ra những cái vi phạm pháp luật.
Thì những cái nhiệm vụ đó đặt ra cho lực lượng công an phải thấy được tình hình.
Và quyết tâm để thực hiện tốt được cái nhiệm vụ này.
Cái kết quả thời gian vừa qua là rất tốt.
Và cũng đã góp phần đảm bảo cái an ninh, cái trật tự của đất nước.
Cũng như là phục vụ cho những triển khai công tác đầu năm.
Phục vụ cho nhân dân yên tâm vui xuân đón Tết Nhâm Dần 2024.
Cán bộ chiến sĩ công an thì rất vất vả.
Triển khai toàn tuyến.
Đồng thời thì lãnh đạo Bộ Công an cũng phải suy nghĩ đến những cái việc chăm lo chính sách.
Cho gia đình, cho hậu phương, cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi thì có một cái điều mong muốn là nhân dân sẽ được sống trong hòa bình.
Trong ổn định, trong hạnh phúc.
Và để làm cái tiền đề để cho cả nước chúng ta sẽ ổn định và phát triển.
Lực lượng công an sẽ làm hết sức mình để phục vụ cho cái mục tiêu đó.
Phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Kính chúc Bộ trưởng một năm mới dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý ạ.